Đặc thù của ngành sản xuất vật liệu xây dựng là phải thường xuyên tiếp xúc với các loại vật liệu thô sơ mà công nhân thì chủ yếu phải lao động chân tay là chính.
Khói bụi cứ thi nhau quất vào mặt, có nơi còn bị ô nhiễm tiếng ồn khá nặng.
Đây là những hình ảnh tại một lò gạch thủ công nằm trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Môi trường làm việc ở đây rất khắc nghiệt, hầu hết công nhân phải thường xuyên tiếp xúc với khói bụi dày đặc như thế này.
Được biết, các lò gạch thủ công thường có công nghệ sản xuất rất thô sơ, lạc hậu.
Chính vì thế, lượng khí thải thải ra môi trường thường không được qua xử lý, gây ô nhiễm và ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân. Bây giờ là đôi ba người là bị cái bệnh ung thư là nhiều rồi, mà ho là nhiều lắm, mà các cháu là bây giờ là cũng trẻ con, rất là trẻ con là nó phát triển.
Khi biết phóng viên có nhu cầu trao đổi lấy ý kiến của công nhân.
Thì những người công nhân ở đây đều từ chối trả lời, thậm chí còn né tránh ống kính máy quay.
Lý do là vì họ sợ nếu nói ra điều gì làm phật ý các chủ cơ sở ở lò gạch thì sẽ phải mất việc làm.
Không còn cơ hội để kiếm tiền trang trải cuộc sống.
Và đây cũng là suy nghĩ chung của hầu hết các công nhân đang làm việc tại những cơ sở như thế này.
Mặc dù biết sẽ rất nguy hại cho sức khỏe của mình, nhưng dường như không ai muốn từ bỏ vì còn phải lo miếng cơm manh áo.
Không phủ nhận hoạt động của các lò gạch thủ công đã giải quyết một số lượng đáng kể công ăn việc làm cho lao động nông thôn.
Thế nhưng, với lối sản xuất cũ kỹ, hoạt động của các lò gạch đang gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe của nhân dân.
Chính quyền địa phương ở nhiều nơi đã ban hành quyết định xóa bỏ các lò gạch thủ công hoặc chuyển đổi sang sản xuất bằng công nghệ mới hiện đại hơn, tránh gây ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, quá trình này rất khó khăn vì sự bất hợp tác của các chủ cơ sở.
Chuyển đổi sang cái lò gạch ống khói thì phải nếu dụ một nhà thì không có khả năng làm được.
Thì phải tập trung vốn vào ba bốn nhà, kiểu mình chung vào may chăng thì mình làm được. Từ 2013 thì theo theo.
Theo trong cái việc tôi nắm bắt thì nó chỉ độ dầm độ dăm bảy lò là xây mới, còn đâu là cái lò là tồn tại từ cũ, từ trước.
Chúng tôi cũng đã có những hội nghị để mời các cái chủ lò gạch ra ngoài ủy ban xã và cái hướng là sẽ.
Phải chuyển sang.

Còn tại các công trường xây dựng, nơi mà bụi bẩn luôn tồn tại dày đặc là chuyện gần như hiển nhiên.
Vấn đề là công nhân lao động phải có phương thức để tự bảo vệ mình, tránh việc hít quá nhiều các khí độc hại, ô nhiễm.
Nhưng chỉ với vài cái khẩu trang, áo khoác như thế này thì liệu có tránh được cho cơ thể những loại bệnh tật khi khí độc xâm hại hay không?
Chuyện chẳng mấy ai quan tâm.
Để có cách thì nói chung là cũng chẳng có cách nào cả.
Bởi vì hàng ngày mình đều phải tiếp xúc với cả bụi bụi bặm đấy.
Thì chỉ có cái là mình đeo khẩu trang với cả mặc quần áo kín kín một tí thì nó đỡ ảnh hưởng hơn ạ.
Những môi trường mà người lao động phải thường xuyên hít khói bụi, khí độc, không khí bị ô nhiễm.
Còn có công nhân làm việc trong các ngành than, sắt, các nhà máy hóa chất hay các làng nghề thủ công.
Có nhiều loại bụi rất nguy hiểm đối với sức khỏe con người, gây ngộ độc từ từ, khó phát hiện.
Dẫn đến phát sinh nhiều bệnh nghề nghiệp trầm trọng.
Nhất là các bệnh lý về phổi.
Tiếp xúc với các chất amiang, ví dụ tiếp xúc với các chất phóng xạ.
Tia X, tia phóng xạ, rồi làm việc trong các môi trường độc hại, đặc biệt là thuốc trừ sâu, diệt cỏ.
Và ở Việt Nam thì dioxin cũng là cái yếu tố chính gây ra nhiều loại ung thư, trong đó có ung thư phổi.
Người lao động hít bụi khói lâu dần vào phổi sẽ sinh bệnh, mức độ tùy thuộc vào tính chất, kích thước của bụi và khói là vô số những hạt bụi.
Với loại hạt có đường kính nhỏ hơn 0,1 micromet, khi hít vào ít bị giữ lại ở phổi, nhưng nếu hít phải những hạt bụi có kích thước lớn hơn 0,1 đến 10 micromet, bụi sẽ lắng đọng sâu trong phổi, lâu dần ảnh hưởng đến phế quản và tiểu phế quản.
Những hạt bụi mà đường kính lớn hơn 10 micromet sẽ gây viêm đường hô hấp trên, đặc biệt là ở mũi họng. Đây cũng là một trong những nguyên nhân làm tăng tỷ lệ viêm mũi dị ứng.
Phần lớn người lao động làm việc trong các môi trường có nhiều khói bụi, khí độc, thường có hoàn cảnh khó khăn.
Nếu phải đặt lên bàn cân để chọn lựa giữa sức khỏe của bản thân và trách nhiệm lo cho kinh tế gia đình, thì họ sẽ chẳng muốn để mất những công việc này, dù biết bệnh tật sẽ đến lúc nào không hay.
Đây là hình ảnh những vụ tai nạn lao động thương tâm đã xảy ra trong thời gian qua tại các công trình xây dựng.
Những con số thống kê không khỏi khiến người xem phải giật mình thảng thốt, những cái chết đột ngột đầy đau xót.
Lỗ hổng trong quản lý, sai sót trong quá trình thi công đã trút toàn bộ tai họa xuống người lao động.
Nói mãi, chữa mãi, nhưng rồi thì vẫn cứ sập mãi. Người thì chết, người thì thương tật suốt đời. Vấn đề không mới nhưng cũng chưa bao giờ cũ.
Tuy nhiên, trách nhiệm không chỉ nằm ở cơ quan chức năng hay nhà thầu xây dựng, mà một phần cũng nằm ở sự chủ quan của chính bản thân người lao động.
Sự lơ là trong việc bảo vệ chính mình cũng là một trong những tác nhân gây nguy hiểm đến tính mạng.
Công trình này đang được thi công tại huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội. Công nhân làm việc nhưng không hề được trang bị quần áo hay mũ bảo hộ lao động.
Người đàn ông này đang chơi vơi giữa độ cao 15 mét với công việc lắp giàn giáo của mình, nhưng trông chẳng khác nào là một diễn viên xiếc.
Và liệu ai có thể lường trước được chuyện gì sẽ xảy ra với cách lắp đặt giàn giáo như thế này? Sự chủ quan bất chấp nguy hiểm đang rình rập.
Cái nghề này nó cũng quen rồi. Thực sự ra cái công trường này là nó cũng có mũ đấy, như chẳng hạn như anh kia đội kìa, đấy.
Cũng có bảo hộ lao động tất cả nhưng nó cũng chỉ là đơn giản theo kiểu của nông dân thôi.
Chứ nó cũng không hẳn là phải trang bị đầy đủ tất cả mọi vấn đề như thế. Nhưng mà nói chung là bọn anh làm nó cũng phải có cái tự tin bởi mình làm ở trong nghề.
Còn đây là hình ảnh các công nhân đang thi công một cây cầu bắc qua sông Nhuệ, khu vực huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Khi thấy ống kính phóng viên, nhà thầu ngay lập tức bảo công nhân ngừng việc để trang bị quần áo và thiết bị bảo hộ lao động.
Hình thức mang tính chất đối phó, xem thường tính mạng của người lao động không phải là chuyện hiếm gặp.
Và đó cũng chính là một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng tai nạn lao động diễn ra liên tiếp.
Tuy nhiên, điều mà chúng ta nhìn thấy chỉ là bề nổi bên ngoài của sự việc.
Những lỗi sai sót kỹ thuật trong quá trình thi công lắp đặt, sai phạm trong việc sử dụng vật liệu xây dựng là điều cần quan tâm nhất.
Một vấn đề khác đáng chú ý, đó là hiện cả nước đang có gần 60% người lao động không chính thức, làm theo thời vụ, không ký hợp đồng lao động, không có bất kỳ loại hình bảo hiểm nào.
Chính vì thế, quyền lợi của họ không được bảo đảm cũng là chuyện dễ hiểu.
Do vậy, khi sử dụng loại lao động này thì hầu như các nhà thầu sẽ không nắm rõ năng lực về tay nghề, về sức khỏe của người lao động.
Liệu có bảo đảm được công việc hay không?
Nói chung là mình đây thì làm cái nghề này nó không phải là lương tháng.
Nói chung là mình cứ làm công nào ăn công đấy thôi.
Chứ không phải là mình hợp đồng nhà nước hoặc là cái gì đó.
Nói chung cái rủi ro thì không ai dám nói trước được.
Nó đúng như thế.
Cuộc sống nó sinh ra là con người, con người thì phải lao động.
Thì mình không có ăn có học thì mình phải làm cái việc phụ để.

thế nhưng nhiều chủ doanh nghiệp vì chạm dài

Vì chạy theo lợi nhuận mà cố tình khai thác không đúng quy định.
Bất chấp tính mạng của công nhân.
Đã có quá nhiều những vụ tai nạn chết người xảy ra trong quá trình khai thác mỏ đá.
Tuy nhiên, dường như vẫn chưa thể cảnh tỉnh những con người đang cố tình làm trái pháp luật.

Và thay vì khai thác từ trên xuống.
Thì nhiều người lại làm theo kiểu tự ý đặt mìn ngay chân núi, khiến cho tình trạng sạt lở có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Ô nhiễm tiếng ồn, không khí, dễ mắc chứng bệnh bụi phổi và nguy cơ tai nạn rình rập là điều mà công nhân ở các mỏ khai thác như thế này đang phải đối mặt.
Việc gõ cửa các cơ quan chức năng, các nhà chức trách để đòi hỏi quyền lợi, bảo đảm an toàn cho công nhân lao động cũng chỉ là vấn đề được lặp lại nhiều lần.
Khổ lắm, nói mãi.
Cái lý thuyết mà hầu như ai cũng thuộc nằm lòng, nhưng triển khai thực thi như thế nào thì lại là một câu chuyện còn dang dở. Nhiều cái vụ tai nạn sự cố trên các công trình gần đây thì ngay sau đó thì các cơ quan quản lý đã xác định ngay trách nhiệm, đặc biệt là trách nhiệm của các nhà thầu thi công và cả trách nhiệm của các nhà thầu giám sát, trách nhiệm của các ban quản lý dự án cũng như người vận hành thiết bị cũng như là người lao động.
Trong cái khu đó. Từ đó đã có những biện pháp xử lý như dừng thi công, cương quyết thay các cái nhà thầu không đủ năng lực hoặc kỷ luật các cán bộ của các ban quản lý dự án mà để xảy ra những cái tình trạng sự cố như vừa qua.
Tuy vậy thì khi các cái tai nạn tương tự vẫn tiếp diễn, tần suất vẫn còn cao như thời gian vừa qua thì rõ ràng các biện pháp như chúng ta vừa triển khai vừa rồi thật sự chưa thực sự hiệu quả.
Nếu cứ phải trông chờ vào một điều gì đó để quyền lợi của mình được bảo đảm, thì trước tiên người lao động nên tự ý thức bảo vệ bản thân của chính mình.
Trang bị đầy đủ các thiết bị bảo hộ lao động, tránh xa những nơi làm việc có môi trường ô nhiễm, mạnh dạn tìm một công việc khác an toàn và phù hợp hơn.
Cần đòi hỏi việc ký hợp đồng lao động, có đóng bảo hiểm đầy đủ, thường xuyên đi khám sức khỏe định kỳ để sớm phát hiện nếu có bệnh và có phương pháp điều trị kịp thời.
Trong thời đại kiến thiết và phát triển đất nước hiện nay, xây dựng là một trong những lĩnh vực quan trọng nhưng dễ xảy ra tai nạn lao động nghiêm trọng, gây chết người.
Việc thực hiện nghiêm túc các văn bản quy định của pháp luật về kỹ thuật an toàn vệ sinh lao động và phòng chống cháy nổ, bảo đảm an toàn tại công trường, công trình cần được quan tâm đặt lên hàng đầu. Chương trình.